Thưa quý vị, vào sáng nay, Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Và 22 đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền đã kết thúc phần tranh tụng.
Các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Được hội đồng xét xử cho nói lời sau cùng đầu tiên, bị cáo Nguyễn Thái Luyện cho biết.
Các bị cáo khác vì tin tưởng mình mà vướng vào vòng lao lý nên mong hội đồng xét xử xem xét cho các bị cáo.
Hưởng mức án bằng thời gian tạm giam.
Về dân sự, bị cáo Nguyễn Thái Luyện mong hội đồng xét xử xem xét không hình sự hóa dân sự.
Để khách hàng không bị thiệt hại và nhận lại quyền lợi chính đáng.
Còn các bị cáo còn lại khi nói lời sau cùng đã mong hội đồng xét xử xem xét tuyên bản án công tâm.
Cho các bị cáo hưởng các tình tiết giảm nhẹ, mức án phù hợp để các bị cáo sớm có cơ hội.
Làm lại cuộc đời, làm điều có ích cho xã hội.